Đêm mùng 1 tháng 6 tại Đà Nẵng, Ủy ban nhân dân thành phố phối hợp với đơn vị tổ chức sự kiện tập đoàn Sun Group.
Chính thức khai mạc lễ hội pháo hoa quốc tế DIFF 2019.
Dự lễ khai mạc có đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Cùng các đồng chí lãnh đạo bộ ban ngành, trung ương và địa phương.
Lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng năm 2019 có 8 đội tham dự gồm Việt Nam.
Italia, Nga, Brazil, Bỉ, Phần Lan, Anh và Trung Quốc.
8 đội sẽ thi đấu ở 4 đêm thi vòng loại.
Hai đội xuất sắc nhất sẽ tranh tài trong đêm chung kết diễn ra vào ngày 6 tháng 7.
Mỗi đội sẽ trình diễn phần thi của mình trong thời gian là 21 phút.
Xoay quanh chủ đề xuyên suốt 5 đêm thi mang tên Những dòng sông kể chuyện.
DIFF 2019 là nơi để 8 đội.
Thi bày tỏ tình cảm của mình với dòng sông quê hương.
Dòng sông mang trong mình trầm tích văn hóa, lịch sử thông qua ngôn ngữ nghệ thuật của âm thanh và ánh sáng.